Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề pháp luật xem.
Xét cho ý kiến về 5 dự án luật và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội. Đây là phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật lần thứ 3 trong năm 2022.
Chương trình, phiên họp sẽ cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tần số vô tuyến điện, Bộ Thông tin và Truyền thông trình. Dự án luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trình. Dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, Bộ Công an trình. Dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Bộ Công an trình. Dự án luật đường bộ, Bộ Giao thông Vận tải trình. Dự thảo nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam, Bộ Công an trình. Từ đầu năm tới nay, Chính phủ đã tổ chức hai phiên họp chuyên đề cho ý kiến thông qua đối với 16 dự án luật, đề nghị xây dựng luật và đề nghị của Chính phủ về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2023, điều chỉnh chương
Trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2022 thể hiện quyết tâm và nỗ lực của Chính phủ trong công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế. Chính phủ, Thủ tướng đã phân công các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ trực tiếp chỉ đạo công tác xây dựng và hoàn thiện thể chế, nên công việc trôi chảy hơn, nhanh hơn.
Nhìn chung, các bộ ngành đã nỗ lực, quyết tâm, tập trung lãnh đạo chỉ đạo, tập trung nguồn lực con người, công sức, tích cực chuẩn bị, trình các dự án đề xuất xây dựng luật đảm bảo tiến độ, chất lượng.
Kết luận một số vấn đề chung của phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc xây dựng pháp luật phải xuất phát từ thực tiễn, tôn trọng thực tiễn, bám sát thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo.
Các cơ quan cần tiếp tục rà soát các quy định pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý, kịp thời sửa đổi bổ sung theo thẩm quyền hoặc trình cấp có thẩm quyền xem xét quyết định. Giải quyết những khó khăn, vướng mắc trong thực tiễn, những vấn đề mới phát sinh nổi lên, những vấn đề chưa có quy định hoặc đã có quy định nhưng lạc hậu với tình hình.
Thủ tướng yêu cầu việc xây dựng pháp luật phải huy động mọi nguồn lực cho phát triển. Pháp luật phải bao quát được các đối tượng điều chỉnh, tránh tình trạng bỏ trống, sót lọt.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu trong xây dựng pháp luật. Thực tiễn cho thấy nếu đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành trực tiếp chỉ đạo, các bộ trưởng liên quan tăng cường phối hợp, hỗ trợ thì công việc sẽ trôi chảy, hiệu quả, vừa đảm bảo tiến độ, vừa nâng cao chất lượng các dự án luật. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ.

Tháng 3 năm 2022, trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Lê Ngọc Châu, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đến nhận công tác và giữ chức vụ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chúc mừng đồng chí Trung tướng Phạm Quốc Cương, đồng chí Đại tá Lê Ngọc Châu.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ sự tin tưởng và mong muốn Trung tướng Phạm Quốc Cương, đồng chí Đại tá Lê Ngọc Châu trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục cố gắng phấn đấu, vượt mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Trung tướng Phạm Quốc Cương và Đại tá Lê Ngọc Châu nguyện nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, nâng cao trình độ về mọi mặt, có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc, tận tụy phục vụ nhân dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện.
Đại. Thưa quý vị, từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 3 năm 2022, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 12. Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận nhiệm kỳ 2015.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Ban Cán sự Đảng ủy Ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức, cá nhân vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, thực hiện một số dự án.
Một số cán bộ đảng viên, trong đó có cả lãnh đạo chủ chốt của tỉnh, bị khởi tố và bắt tạm giam.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét và xử lý kỷ luật.
Liên quan đến những vi phạm nêu trên có trách nhiệm của Ban Cán sự Đảng và một số cán bộ, lãnh đạo Bộ Xây dựng, Thanh tra Chính phủ, Kiểm toán Nhà nước cần được xem xét xử lý trách nhiệm.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020.
2025, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của cấp ủy, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để một số cán bộ, lãnh đạo học viện vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng trong quá trình đề xuất, tổ chức thực hiện nhiệm vụ khoa học công nghệ cấp quốc gia, nghiên cứu và chế tạo bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 phục vụ công tác phòng chống dịch và việc mua sắm.
Xét nghiệm từ công ty cổ phần Công nghệ Việt Á. Các đồng chí như sau: Trung tướng Nguyễn Viết Lượng, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy; Trung tướng Đỗ Quyết, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện; Thiếu tướng Hoàng Văn Lương, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Phó Giám đốc Học viện kiêm Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự. Thượng tá Hồ Anh Sơn, Bí thư chi bộ, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, chủ nhiệm đề tài. Đại tá Nguyễn Văn Hiệu, Phó Bí thư chi bộ, trưởng phòng trang bị vật tư và lãnh đạo cán bộ một số đơn vị thuộc học viện cùng chịu trách nhiệm về những hành vi và những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Học viện Quân y. Chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.

Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và đồng chí Nguyễn Thế Anh, tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh, nguyên Phó Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã vi phạm nguyên tắc của Đảng và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có lãnh đạo chủ chốt và chỉ huy các đơn vị trực thuộc, suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và quy định của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng trong công tác cán bộ, trong quản lý sử dụng tài chính.
Tài sản, đất quốc phòng, đầu tư xây dựng trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thiệt hại tiền và tài sản của nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và lực lượng bộ đội biên phòng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật như sau.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng nhiệm kỳ 2015-2020 đối với đồng chí Đại tá Hồ Tú Điền, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Cách chức Phó Bí thư Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 đối với đồng chí Đại tá Phạm Văn Sáng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và các đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Phương, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đại tá Phạm Chánh Kính, nguyên đảng ủy viên, nguyên phó chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Khiển trách các đồng chí Đại tá Huỳnh Văn Đông, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và Đại tá Bùi Minh Trí, Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đại tá Nguyễn Thế Anh, tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang kiểm điểm nghiêm túc và chỉ đạo xem xét, xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Xem xét đề nghị của Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư thi hành kỷ luật đồng chí Phan Mạnh Cường, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên do đã có vi phạm các nguyên tắc của Đảng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, vi phạm quy định của pháp luật trong quản lý tài chính, quản lý dự án đầu tư.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Thái Bình, Đắk Nông.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy bên cạnh một số ưu điểm, các tổ chức đảng trên còn có một số vi phạm khuyết điểm trong việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh.
Là Thái Bình, Đắk Nông phát huy ưu điểm, đồng thời nghiêm túc kiểm điểm và rút kinh nghiệm, sớm khắc phục sửa chữa những vi phạm, hạn chế, khuyết điểm đã chỉ ra. 6.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng và quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập, làm việc tại đây.
Vào ngày 3 tháng 3 năm 2022, trên cơ sở kiến nghị.
Của Bộ Ngoại giao, Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022 và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8.
bộ ngoại giao sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan
tiếp tục triển khai việc sử dụng các nội dung quan trọng khác
Triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine.
Đưa sang các nước láng giềng và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Tổ công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện đang tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Chủ động tiếp nhận yêu cầu bảo hộ công dân, nhu cầu sơ tán về nước của bà con người Việt.
Thông qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán về nước, người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận.
có thể liên hệ đăng ký thông tin với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước như sau. Bộ Ngoại giao +84 965 411 118, +84 981 84 84 84, theo địa chỉ email baohocongdan@gmail.com. Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine +380 63 863 8999. Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga +7991 682 1617. Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan 00487 822 573 59. Đại sứ quán Việt Nam tại Rumani 00407 446 45037. Đại sứ quán Việt Nam tại Slovakia +421 252 451 263, +421 915 419 568. Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 cuối ngày. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 3 đến 16 giờ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý
bộ ngoại giao cộng tám mươi bốn chín trăm sáu mươi năm bốn trăm mười một một trăm mười tám cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn theo địa chỉ email bảo hộ công dân a gmail com